Vụ Truyền thông và thi đua khen thưởng thuộc Bộ Y tế phối hợp cùng các đơn vị đã thực hiện MV.
Việt Nam ơi vững tin.
MV nhằm lan tỏa giá trị yêu thương, giá trị nhân văn đến cộng đồng Việt Nam và trên toàn thế giới.
Kêu gọi toàn dân thực hiện 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Để thay đổi thói quen chung sống an toàn với dịch. MV Việt Nam ơi vững tin có sự tham gia của hơn 150 văn nghệ sĩ, doanh nhân, bác sĩ bệnh viện.
Chống dịch bệnh, đồng thời cũng là lời động viên đến toàn thể người dân. Mọi người hãy luôn tin tưởng vào đường lối của Đảng, Chính phủ, đoàn kết và yêu thương.
Để chúng ta lại một lần nữa ngăn chặn đại dịch này, nhanh chóng quay trở lại tái thiết cuộc sống ổn định.